Liên quan đến việc Bình Phước hỗ trợ nông dân hơn 44,7 tỷ đồng để bảo vệ diện tích điều bị sâu bệnh.
Tuy nhiên, kết quả sau khi hỗ trợ thì nhiều nơi nông dân bị mất trắng vụ điều vừa qua.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vừa có báo cáo gửi Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Phước.
Và đề nghị tiếp tục làm rõ một số vấn đề liên quan.
Kết quả kiểm tra bước đầu cho thấy các xã phát hai loại thuốc bảo vệ thực vật để phun xịt trên cây.
Đều là không đúng theo đối tượng cây trồng, bởi hai loại này là thuốc sử dụng cho cây lúa.
Nhưng lại phát cho nông dân sử dụng cho cây điều.
Quyết định của tỉnh Bình Phước về mức hỗ trợ là bình quân 2 triệu đồng một hectare.
Hạng mục hỗ trợ là thuốc bảo vệ thực vật, chăm sóc bảo vệ bông và trái non của cây điều.
Đối tượng hỗ trợ là hộ nghèo, cận nghèo, gia đình chính sách và hộ đồng bào dân tộc thiểu số.
trong niên vụ hai nghìn mười bảy hai nghìn mười tám
Tuy nhiên, Ủy ban nhân dân huyện Bù Đăng lại phê duyệt hỗ trợ.
Bằng tiền cho các hộ dân bình quân 500.000 đồng một hộ mà không dựa vào diện tích điều thực tế.
Theo đó, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đề nghị Ủy ban Nhân dân tỉnh chỉ đạo thanh tra.
Trước đó, trong tổng số hơn 44,7 tỷ đồng hỗ trợ nông dân trồng điều thuộc các đối tượng hộ nghèo.
Cận nghèo, gia đình chính sách và hộ đồng bào dân tộc thiểu số.
Riêng huyện Bù Đăng được nhận hơn 17,7 tỷ đồng.
Tuy nhiên, khi triển khai đã xuất hiện nhiều bất cập, đặc biệt là vụ điều năm nay.
Bà con nông dân huyện Bù Đăng mất mùa trầm trọng, nhiều hộ gần như mất trắng.